Hàng hóa trong dịp Tết luôn là câu chuyện thu hút sự quan tâm của người tiêu dùng trong thời điểm này.
Khi mà còn gần một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý, mùa cao điểm trong năm để người dân mua sắm.
Vì vậy, ổn định giá cả, bình ổn thị trường, nhất là giá cả thịt lợn trong những ngày cận Tết.
Là vấn đề được Thành phố Hồ Chí Minh ưu tiên hàng đầu.
Còn khoảng một tháng nữa mới tới Tết Nguyên đán, nhưng giá thịt heo tiếp tục đà tăng giá mạnh.
Kéo theo cơn bão giá các mặt hàng tiêu dùng khác.
Trước tình hình đó, Ubnd tp Hcm đã có kế hoạch chuẩn bị hàng Tết từ sớm.
Sản xuất dự trữ cung ứng cho 2 tháng Tết là 19 tỷ đồng.
Tăng hơn 602 tỷ đồng so với nguồn vốn chuẩn bị Tết năm hai nghìn.

Chúng tôi đảm bảo mục tiêu là cung cấp đầy đủ thịt heo cho người dân thành phố trong dịp Tết này. Và tất nhiên là những cái sản phẩm khác phục vụ Tết thì thành phố cho rằng thành phố đủ cái nguồn cung cấp cho người dân thành phố thông qua cái sự kết nối của hàng trăm doanh nghiệp của thành phố tham gia vào bình ổn giá lần này.
Thực hiện kế hoạch chăm lo Tết cho người dân trên địa bàn tp hcm.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo thành phố, Sở Công Thương đã làm việc với các doanh nghiệp liên quan.
Để chuẩn bị nguồn hàng lương thực, thực phẩm thiết yếu phục vụ Tết Canh Tý năm hai nghìn hai mươi.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường cam kết giữ ổn định giá.
Không điều chỉnh tăng giá bán một tháng trước Tết và một tháng sau Tết.
Đến giờ này thì nguồn hàng cung cấp lượng thịt heo cho chợ và các trung tâm thương mại trên địa bàn thành phố vẫn ổn định.
Và đảm bảo từ khi chúng tôi trong tuần qua đã đi làm việc với các tỉnh.
Lân cận, các tỉnh cung cấp nguồn thịt heo thành phố.
Thì đều đảm bảo rằng là cái nguồn thịt heo sẽ đảm bảo cung cấp cho bà con, cho người tiêu dùng có yêu cầu.
Hiện nay thịt heo trên thị trường tp hcm.
Đang ở giá cao từ 150.000 đồng đến 240.000 đồng một ký.
Do giá heo tăng cao nên người dân e dè chuyển sang sử dụng sản phẩm thay thế.
Như thịt gà, bò, thủy sản nên dự báo sẽ tăng 30% đến 40% so với Tết năm 2019.
Sài Gòn Co-op cũng đã có hai cái hướng chuẩn bị.
Hướng chuẩn bị thứ nhất là có thể là có những nguồn hàng thịt heo từ những nguồn khác.
Ngoài nguồn cung ứng trong nước.
Thứ hai là chúng tôi cũng có để chuẩn bị những cái mặt hàng thay thế.
Ngoài thịt heo.
Thì có những cái mặt hàng khác thay thế trong các cái nhu cầu sử dụng sản phẩm của mình.
Về cái giá thì hiện nay chúng ta đang phải chịu theo giá của thế giới.
Các bộ ngành của trung ương cũng đang tập trung hỗ trợ để làm cách nào.
Cho cái giá tốt nhất cho bà con.
Hiện nay, Sở Công Thương thành phố đã làm việc với các địa phương có nguồn cung hàng hóa lớn.
Cho thị trường tp hcm để nắm tình hình hoạt động nuôi trồng, sản xuất.
Dự trữ hàng hóa phục vụ Tết.
Nguồn hàng từ các địa phương cung cấp cho thị trường thành phố sẽ làm phong phú thêm.
Về chủng loại hàng Tết và góp phần kiềm chế giá, hạn chế tình trạng đầu cơ.
Giúp người tiêu dùng có thêm nhiều loại đặc sản để mua sắm.